Sau trận bán kết đầy nghẹt thở và cũng đầy cảm xúc vừa qua, có lẽ chưa bao giờ niềm tự hào dân tộc lại hiện hữu.
Và lan tỏa một cách mạnh mẽ theo tình yêu bóng đá đến như vậy.
Tinh thần và cảm xúc ấy thậm chí còn lan tỏa tới cả cộng đồng người Việt ở khắp nơi trên thế giới.
Và New York là một trong số đó.
Cách xa quê hương hàng chục nghìn km, tranh lệch múi giờ tới 24 tiếng.
Ngày ở Việt Nam là đêm ở New York.
Thế nhưng, không khí ăn ngủ cùng đội tuyển U23 cũng không kém phần sôi động.
Các chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam còn tiếp thêm cho người Việt ở New York thêm niềm tự hào dân tộc.
Khi mà giờ đây bóng đá Việt Nam đã vươn lên nhóm dẫn đầu tại khu vực.
Giữa mùa đông lạnh giá nơi xứ người, bóng đá đã khiến cho những người con xa xứ xích lại gần nhau hơn.
Thêm yêu Tổ quốc hơn với cùng một mong muốn, đội tuyển U23 sẽ làm nên kỳ tích vào trận chung kết.